Tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra đêm chung kết và trao giải Liên hoan toàn quốc tiếng hát người làm báo Việt Nam mở rộng lần thứ 6 năm 2018 với 11 tiết mục xuất sắc đại diện cho ba miền.
Tại đêm thi, 11 tiết mục xuất sắc nhất trong tổng số gần 40 tiết mục lọt vào vòng bán kết được biểu diễn.
Ban giám khảo đánh giá cao về chất lượng các tác phẩm, có sự đầu tư công phu cả về hình thức và nội dung thể hiện, đem đến cho đêm chung kết những gam màu đa sắc.
Qua quá trình làm việc công tâm, khách quan, ban giám khảo đã chọn ra được các tiết mục xuất sắc nhất tại giải.
Giải nhất thuộc về tiết mục đơn ca Người Hà Nội được thể hiện bởi thí sinh Nguyễn Thị Hồng Nhung, chi hội nhà báo Báo Đại biểu Nhân dân.
Liên tri hội Nhà báo Văn phòng Quốc hội.
Giải nhì thuộc về thí sinh Đặng Thị Nguyệt, Liên chi hội Nhà báo Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội với ca khúc Người con gái sông La và thí sinh Nguyễn Thị Thùy Trang, Đài Phát thanh Truyền hình Thừa Thiên Huế, Hội Nhà báo tỉnh Thừa Thiên Huế với điệu chầu văn Huế trọn nghĩa tình.
Ngoài ra còn có 3 giải ba, 5 giải khuyến khích, một giải thí sinh hát ca khúc dân ca hay nhất và một giải thí sinh hát ca khúc cách mạng hay nhất.
Riêng Hội Nhạc sĩ Việt Nam còn trao một giải cho giọng hát đặc biệt nhất thuộc về thí sinh Đặng Thị Nguyệt, Liên chi hội Nhà báo Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội.
Có thể khẳng định, qua cuộc thi đã tạo ra sân chơi bổ ích cho những người làm báo và sinh viên báo chí được trải nghiệm, học hỏi và gắn kết với nhau để cùng cất cao lời ca tiếng hát, làm phong phú đời sống văn hóa tinh thần của những người làm báo.